Ngày 17 tháng 6 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gặp mặt đoàn đại biểu Ban chấp hành Trung ương Hội Doanh nhân Tư nhân Việt Nam và nhiều tấm gương tiêu biểu.
Tại buổi gặp mặt, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu doanh nghiệp tư nhân cần chú trọng hơn nữa phát triển nội lực, năng lực cạnh tranh, trong đó có con người và công nghệ, kể cả việc phát triển thương hiệu, phối hợp trong ngành hàng của mình, chia sẻ kinh nghiệm, đặc biệt đồng hành cùng nhiều chương trình dự án của nhà nước FDI.
Tại buổi gặp, Thủ tướng nêu rõ, nền kinh tế Việt Nam là nền kinh tế nhiều thành phần và đều bình đẳng trước pháp luật, đều được tạo điều kiện phát triển, trong đó kinh tế tư nhân được xác định là một động lực quan trọng để phát triển đất nước như nghị quyết 10 của Trung ương.
Hiện kinh tế tư nhân đóng góp trên 40% GDP và có xu hướng ngày càng tăng, trong đó doanh nghiệp tư nhân góp khoảng 10%, còn lại là kinh tế hộ.

Kinh tế tư nhân, rồi phát triển mạnh mẽ hệ thống doanh nghiệp Việt Nam lớn mạnh.
Các loại hình kinh tế, nhưng mà kinh tế doanh nghiệp tư nhân có điều kiện thuận lợi để phát triển tốt nhất.
Thủ tướng nhấn mạnh, một trong những nhiệm vụ rất quan trọng của chính phủ trong nhiệm kỳ này.
Là thúc đẩy phát triển các loại hình doanh nghiệp, trong đó có doanh nghiệp tư nhân.
Phần lớn doanh nghiệp tư nhân Việt Nam mới thành lập, công nghệ, nguồn vốn, nguồn lực chưa tốt.
Vì vậy, làm sao để tiếp cận công nghệ, nguồn vốn và nguồn lực có chất lượng để phát triển kinh tế tư nhân Việt Nam?
Làm thế nào để toàn bộ hệ thống hành chính phục vụ người dân và doanh nghiệp tốt hơn?
Làm thế nào để doanh nhân Việt Nam có tầm nhìn sáng tạo, kinh doanh văn minh, có đạo đức kinh doanh?
Và vai trò của Hội Doanh nhân tư nhân đóng góp vào vấn đề này là gì?
Thủ tướng mong muốn cộng đồng doanh nghiệp tư nhân nói chung và hội doanh nghiệp tư nhân nói riêng.
Có khát vọng làm giàu chính đáng, làm giàu bằng trí tuệ, bản lĩnh, kinh nghiệm của mình. Tư nhân kinh doanh liêm chính. Doanh nghiệp tư nhân Việt Nam chống tham nhũng, tham gia chống tham nhũng tiêu cực trong kinh doanh của khối tư nhân. Doanh nghiệp.
Tư nhân Việt Nam nói không với tham nhũng tiêu cực. Mà cái khối này quan trọng lắm. Người Việt Nam mình có một văn hóa rất đáng quý, chia sẻ, tình cảm, nhưng mà do cơ chế, điều kiện cho nên là cũng có cái bộ phận nó cái lợi dụng cái chuyện này để mà làm cho một số quan chức hư hỏng. Thủ tướng mong muốn hội doanh nhân tư nhân hoạt động thiết thực, năng động hơn.
Luôn mang lại lợi ích thiết thực cho hội viên, tránh việc chỉ đơn thuần là thu hội phí.
Với các hoạt động nghèo nàn mang tính phong trào, bộ máy hành chính sơ cứng.